Liên tiếp xuất hiện nhiều nhóm thanh thiếu niên tham gia giao thông nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách, đánh võng, đi xe máy với tốc độ lớn ở trên đường gây bức xúc cho người dân.
Lực lượng công an thành phố đã tăng cường triển khai nhiều biện pháp, nỗ lực chấn áp.
Bên cạnh đó cũng tăng cường công tác giáo dục tuyên truyền.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đây là hình ảnh phóng viên chúng tôi ghi nhận tại một số tuyến phố trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Vào thời điểm từ 23 giờ đêm đến 1, 2 giờ sáng ngày hôm sau.
Liên tiếp xuất hiện các đoàn đi xe với tốc độ lớn như thế này.
Trước thực tế này, nhiều người dân sống trên địa bàn quận thấy rất bức xúc.
Cái hành vi này thì quá như là nguy hiểm và nghiêm trọng. Thì có những cái trường hợp ở trên tuyến đường này.
Thì theo tôi được biết là thanh niên cũng đã lạng lách, phóng nhanh, gây mất đoàn kết với nhau.
Và hăng lên thì va chạm xảy ra tai nạn nghiêm trọng.
Thậm chí là cũng đã có hai tai nạn rất nghiêm trọng.
Những cái hành vi về vi phạm về cái trật tự, về an toàn xã hội.
Thì chúng ta cần phải kiên quyết lên án và có những cái biện pháp cứng rắn.
Biện pháp cứng rắn, ví dụ như là vi phạm thì không những là dạng tạm giữ phương tiện.
Mà chúng ta có thể là tịch thu những phương tiện vi phạm đấy.
Vì nó đã làm ảnh hưởng rất lớn đến cái trật tự về an toàn của xã hội.
Để có thể ngăn chặn chấn áp hành vi này.
Thời gian qua, Công an quận Hoàn Kiếm đã liên tục triển khai nhiều biện pháp.
Đặc biệt trong đó có việc tuần tra mật phục.
Sát hóa trang. Quá trình tuần tra chúng tôi đã nắm bắt các đối tượng.
Ví dụ như khung đường đi của các đối tượng.
Và khi các đối tượng dừng đỗ xe để chờ đợi nhau.
Thì lúc đó chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra hành chính.
Để đảm bảo về an toàn cho người tham gia giao thông trên đường.
Trong thời gian vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm cũng đã bắt và xử lý rất nhiều đối tượng.
Răn đe và xử lý với hình thức.
Cao phạt tù đối với các đối tượng.
Pháp luật đã quy định rất rõ các hành vi đua xe trái phép.
Tổ chức đua xe hay cổ vũ đua xe trái phép.
Tùy theo mức độ có thể bị xử lý hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, theo cơ quan chức năng.
Tình trạng thanh thiếu niên tụ tập, chạy xe gây dối trật tự công cộng có chiều hướng tái diễn.
Phương thức hoạt động thường xuyên thay đổi.
Một số bộ phận thanh thiếu niên là thiếu ý thức và thiếu sự quản lý của gia đình dẫn đến vẫn.
Còn có những hiện tượng tụ tập chạy xe vào ban đêm.
Thông qua chương trình này thì cũng đề nghị gia đình có con em.
Có các biểu hiện vi phạm đó.
Nâng cao cái ý thức về quản lý con em.
Giáo dục con em không được tụ tập ban đêm.
Và đặc biệt là cũng khuyến cáo, yêu cầu các nam nữ thanh niên.
Có các biểu hiện này thì không được có các hành vi vi phạm.
Đối tượng tham gia chạy xe lạng lách, đánh võng, gây rối trật tự công cộng.
Không chỉ gây nguy hiểm với tính mạng của bản thân.
Mà còn gây nguy hiểm cho người đi đường.
Tuy nhiên, chỉ dựa vào lực lượng công an.
Thì khó có thể xử lý rứt điểm tình trạng đua xe trái phép.
Việc phòng chống đua xe trái phép.
Cần phải có sự vào cuộc tích cực.
Nghiêm túc của mỗi gia đình và toàn xã hội.